các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Theo lời khai của Việt, chủ trương huy động vốn là từ Chủ tịch Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch giao cho bị cáo Việt lên phương án và báo cáo lại.
Theo lời khai của Đỗ Hoàng Việt, ba công ty Ngôi sao Việt, Solin và Cung điện Mùa Đông.
Ngụy tạo các hoạt động kinh doanh không có thật giữa nội bộ các công ty để làm phương án phát hành các gói trái phiếu lẻ.
Với tổng giá trị phát hành 10.030 tỷ đồng nhằm huy động tiền cho tập đoàn.
Bản thân bị cáo đã chỉ đạo cấp dưới lựa chọn công ty phát hành trái phiếu.
Liên hệ với công ty kiểm toán để kiểm toán tài chính với mục đích kiểm toán toàn phần.
Ngoài ra, bị cáo còn chỉ đạo ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng trái phiếu.
Chạy dòng tiền khống cho công ty Tân Hoàng Minh trở thành trái chủ sơ cấp để bán trái phiếu.
Huy động chiếm đoạt tiền của người mua thứ cấp.
Tại tòa, Việt thừa nhận các gói trái phiếu Tân Hoàng Minh bán ra cho nhà đầu tư cũng không đảm bảo giá trị.
Quá trình bán ra thu vào trái phiếu, bị cáo có báo cáo chủ tịch.
Lúc đó bị cáo nghĩ ông Đỗ Anh.
Dũng chưa biết đó là hành vi khống.
Trong vụ án này, thiệt hại được xác định hơn 8.643 tỷ, có hơn 6.630 người bị hại.
Bị cáo Việt thừa nhận con số này và cho biết đến nay gia đình đã khắc phục toàn bộ thiệt hại.
Theo cáo buộc, trước mỗi lần phát hành trái phiếu, Đỗ Hoàng Việt đều báo cáo.
Và được sự thống nhất của Đỗ Anh Dũng để chỉ đạo ông Phùng Thế Tính.
Cựu giám đốc tài chính kế toán của Tân Hoàng Minh.
Hoàng Quyết Chiến, cựu quyền phó giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán.
Kiêm giám đốc ban.
Tài chính, kế toán, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Chịu trách nhiệm xem xét tình hình tài chính của các công ty được lựa chọn phát hành trái phiếu.
Bị cáo Việt còn phân công kế toán trưởng các công ty, nhân viên kế toán tại trung tâm tài chính kế toán.
Làm việc với công ty kiểm toán để hợp thức báo cáo tài chính với ý kiến chấp nhận toàn phần.
Đủ điều kiện phát hành và tổ chức chạy dòng tiền khống để tạo lập giá trị ảo của trái phiếu.
Hợp thức thanh toán hợp đồng chuyển nhượng trái phiếu sơ cấp và phương án phát hành trái phiếu.
Việc chỉ đạo bị cáo Lê Thị Mai, nguyên phó giám đốc Ban nguồn vốn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Và Vũ Lê Vân Anh, nguyên Phó Giám đốc Ban Nguồn vốn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Có trách nhiệm phân công lãnh đạo phòng, chuyên viên phòng huy động vốn.
Ban nguồn vốn tạo dựng hồ sơ, phương án phát hành khống giữa nội bộ các công ty.
Cá nhân trong tập đoàn Tân Hoàng Minh làm việc thống nhất các thủ tục liên quan.
Với các đơn vị cung cấp dịch vụ thẩm định giá, tư vấn phát hành.
Quản lý tài khoản và quản lý tài sản đảm bảo trái phiếu.
Trả lời thẩm vấn tại tòa, các bị cáo Mai, Vân Anh Tính đều thừa nhận cáo buộc.
Các bị cáo thừa nhận biết sai vẫn làm do không nghĩ lại gây hậu quả lớn đến vậy.
Riêng bị cáo Chiến cho hay một số nội dung truy tố chưa đúng.
Theo bị cáo, bản thân không biết hết về khó khăn tài chính của doanh nghiệp.
Bởi thời điểm bị cáo nhận chức phó giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán.
thì Tân Hoàng Minh đã triển khai được 4 gói trái phiếu.
Bản thân bị cáo cũng chỉ là người làm công ăn lương, không được hưởng lợi gì.
Khi sự việc xảy ra, Tân Hoàng Minh đã khắc phục toàn bộ thiệt hại.
Nhưng bị cáo vẫn nộp thêm tiền khắc phục hậu quả vụ án.
Thưa quý vị, trước đó vào sáng ngày 19 tháng 3.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ đại án.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
gọi tắt là Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Năm bị cáo cùng bị truy tố tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó có ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh, con trai ông Dũng.
Ngay từ sớm, an ninh xung quanh khu vực trụ sở Tòa án Nhân dân tp Hà Nội được siết chặt.
Rất đông lực lượng bảo vệ, cảnh sát hỗ trợ tư pháp được huy động nhằm bảo đảm trật tự.
Do vụ án có tới 6.630 nhà đầu tư được xác định là bị hại.
Tòa án dựng một rạp lớn ngoài trời với sức chứa khoảng 500 chỗ ngồi.
Một màn hình lớn kèm theo hệ thống âm thanh được lắp đặt.
Truyền dữ liệu từ hội trường xét xử ra ngoài để phục vụ những người tham gia tố tụng.
Khoảng 6 giờ 30 phút, một số nhà đầu tư đã có mặt tại trụ sở Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
làm thủ tục tham dự phiên xét xử.
Được biết trong số 6.630 bị hại, nhiều người có đơn xin xét xử vắng mặt.
Đến khoảng 7 giờ 30 phút, các bị cáo lần lượt được dẫn giải tới tòa.
Nhanh chóng di chuyển vào hội trường xét xử.
Theo bố trí của tòa án, phóng viên báo chí ngồi tại phòng riêng.
Theo dõi diễn biến và đưa tin thông qua màn hình TV.
Theo cáo buộc, giai đoạn 2021-2022, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh gặp nhiều khó khăn về tài chính, dư nợ tín dụng rất lớn.
Đứng trước bài toán khó, bị cáo Đỗ Anh Dũng chỉ đạo cấp dưới sử dụng ba công ty.
Ngôi sao Việt, Soleil và Cung điện mùa đông tạo hồ sơ gian dối.
Làm phương án phát hành trái phiếu riêng lẻ.
Bằng nhiều thủ đoạn, nhóm bị cáo phát hành 9 gói trái phiếu với tổng trị giá 10.030 tỷ đồng.
Sau đó tiếp tục hợp thức hồ sơ.
Chạy dòng tiền để mua bán giả cách, giúp tập đoàn Tân Hoàng Minh trở thành trái chủ sơ cấp.
Cuối cùng, tập đoàn bán trái phiếu cho nhà đầu tư, thu về tổng số tiền gần 14.000 tỷ đồng.
Có tiền bị cáo Dũng đã chỉ đạo sử dụng không đúng với mục đích, phương án phát hành trái phiếu.
Trong đó dùng hơn 5.100 tỷ đồng của các nhà đầu tư sau trả cho nhà đầu tư đến hạn trước.
Trừ đi các chi phí liên quan, cơ quan tố tụng cáo buộc ông Dũng cùng đồng phạm.
Chiếm đoạt hơn 8.600 tỷ đồng của 6.630 nhà đầu tư.
Quá trình giải quyết vụ án, các bị cáo, gia đình bị cáo, tập đoàn Tân Hoàng Minh và các tổ chức liên quan.
Đã nộp vào tài khoản tạm giữ của cơ quan điều tra với tổng số tiền hơn 8.600 tỷ đồng.
Đảm bảo khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án, hoàn trả cho bị hại.
Phiên tòa xét xử Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng cùng đồng phạm dự kiến kéo dài 20 ngày.
Hội đồng xét xử gồm 5 thành viên do thẩm phán Nguyễn Xuân Văn làm chủ tọa.
Kiểm sát viên được phân công đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Thực hiện quyền công tố tại tòa, có gần 30 luật sư tham gia bào chữa cho các bị cáo.
Trong kết luận điều tra vụ án hình sự xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ.
Khách sạn Tân Hoàng Minh và các đơn vị tổ chức liên quan.
Thời điểm tháng 6 năm 2021, công ty Tân Hoàng Minh gặp nhiều khó khăn về tài chính.
Dư nợ tín dụng của công ty này là.
Hơn 18.542 tỷ đồng, trong đó có 15.851 tỷ đồng dư nợ của các công ty liên quan.
Tỷ đồng dư nợ nhờ các cá nhân tại Tân Hoàng Minh đứng tên để vay vốn cho tập đoàn sử dụng.
Nợ gốc đến hạn chưa thanh toán hơn 591 tỷ đồng, nợ lãi đến hạn chưa thanh toán là gần 602 tỷ đồng.
Ông Đỗ Anh Dũng, chủ tịch công ty Tân Hoàng Minh đã cho thành lập mới hoặc mua lại cổ phần.
Vốn góp tại các công ty, rồi chỉ định người nhà hoặc các cá nhân pháp nhân liên quan công ty Tân Hoàng.
Minh đứng tên góp vốn, sở hữu cổ phần của 45 công ty, trong đó có công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Bất động sản Ngôi Sao Việt, Công ty cổ phần dịch vụ khách sạn Soleil và Công ty cổ phần dịch vụ công.
Điện mùa đông. Trước nhu cầu thanh toán nhiều khoản nợ, ông Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo các cá nhân trong.
Ban điều hành nghiên cứu phương án, cách thức huy động vốn thông qua phát hành trái phiếu doanh.
Nghiệp riêng lẻ, các thành viên điều hành của Tân Hoàng Minh đã rà soát và thống nhất không sử dụng.
Pháp nhân công ty Tân Hoàng Minh làm tổ chức phát hành trái phiếu, do công ty này có nhiều công ty.
Con, công ty liên kết, số liệu tài chính phức tạp, khó đủ điều kiện phát hành trái phiếu. Vì vậy.
Thành viên cốt cán của Tân Hoàng Minh đã thống nhất lựa chọn các công ty thuộc Tân Hoàng Minh.
Phát hành trái phiếu riêng lẻ, loại hình trái phiếu không chuyển đổi, không kèm chứng quyền và.
Lựa chọn hình thức trái phiếu có tài sản đảm bảo để tạo niềm tin, thu hút được nhiều người mua trái.
Phiếu. Sau đó công ty Tân Hoàng Minh, pháp nhân trung tâm, ký hợp đồng mua trái phiếu sơ cấp.
Chạy dòng tiền khống để thanh toán trái phiếu, hợp thức phương án phát hành, tạo lập giá trị ảo.
Của trái phiếu, hợp thức trái chủ sang cho công ty Tân Hoàng Minh, lấy uy tín thương hiệu Tân Hoàng.
Minh để bán trái phiếu. Các thành viên chủ chốt của Tân Hoàng Minh đã tìm kiếm, thỏa thuận với các.
Công ty kiểm toán đồng ý đưa ra ý kiến chấp nhận toàn phần đối với báo cáo tài chính các.
Công ty dự kiến phát hành trái phiếu là công ty Ngôi Sao Việt, công ty Soleil và công ty cung.
Điện mùa đông, đảm bảo thời gian nhanh nhất. Công ty kiểm toán Nam Việt giúp hợp thức hóa để chuyển số liệu của.
Hai công ty từ lỗ sang có lãi, loại bỏ các công ty con, công ty liên kết để né tránh báo cáo kiểm.
Toán hợp nhất. Nhờ vậy, hai công ty này đã phát hành được 5 gói trái phiếu với tổng giá trị
Tỷ đồng. Công ty Cung điện Mùa Đông có các chỉ tiêu tài chính nghi ngờ khả năng hoạt động.
Liên tục, có nợ quá hạn, không đủ điều kiện để kiểm toán báo cáo tài chính với ý kiến chấp nhận.
Các bị can đã thông đồng với công ty CPA Hà Nội để hợp thức báo cáo tài chính kiểm toán.
Năm 2020 và 2021 để phát hành bốn gói trái phiếu với tổng trị giá 5.580 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, từ khi tiếp cận hồ sơ pháp lý, hồ sơ kế toán của công ty Ngôi Sao Việt.
Và công ty Solei cho đến khi phát hành báo cáo tài chính kiểm toán độc lập. Các kiểm toán viên.
Tại công ty kiểm toán Nam Việt đã không trao đổi, làm việc với ban giám đốc, ban quản trị các công ty.
Để tìm hiểu về tình hình quản trị.
Hoạt động kinh doanh cũng như các vấn đề khác liên quan tới nội dung, kết quả kiểm toán.
Đối với hạng mục đầu tư tài chính ngắn hạn và dài hạn, kiểm toán Nam Việt không kiểm tra.
Soát xét đối chiếu với các tài liệu gốc trong việc tăng giảm các khoản đầu tư.
Mà chỉ căn cứ vào các hợp đồng chuyển nhượng bản photocopy giữa công ty Ngôi Sao Việt.
Công ty Solei với các nhân viên Tân Hoàng Minh để xác định đến thời điểm 31 tháng 12 năm 2020.
Các công ty này không có công ty con và công ty liên kết nhằm né tránh việc phải kiểm toán báo cáo tài chính hợp nhất. Đồng thời.
Qua các hợp đồng này để ghi nhận khống doanh thu từ hoạt động tài chính trên kết quả kinh doanh năm 2020 cho các công ty.
Trong khi đó, thông tin từ Cục Thuế tp Hà Nội cho biết.
Tại báo cáo tài chính nộp thuế trước thời điểm kiểm toán của công ty Ngôi Sao Việt thể hiện kết thúc niên độ tài chính năm hai nghìn hai mươi.
Công ty này có khoản đầu tư vào công ty con là 1.922 tỷ đồng, ghi nhận lỗ 1.003 tỷ đồng.
Tương tự, kết thúc năm tài chính 2020, công ty Solay có khoản đầu tư vào các công ty con là 700 tỷ đồng.
Khoản lỗ là hơn 135 tỷ đồng.
Hạng mục phải thu nội bộ và phải thu khác ngắn hạn, dài hạn đối với hai khoản ủy thác đầu tư cho Nguyễn Đức Tính 1.492 tỷ đồng.
Và Lê Hồng Trang 894 tỷ đồng là các nhân viên Tân Hoàng Minh không có cơ sở để ghi nhận khoản lãi 10,45% một năm.
Tương đương 715 tỷ đồng.
Nhưng kiểm toán Nam Việt vẫn chấp nhận bút toán nhằm ghi nhận doanh thu khống từ hoạt động tài chính cho công ty Ngôi Sao Việt.
Việc điều chỉnh các bút toán nêu trên đã làm đẹp tình hình hoạt động.
Chính, sản xuất kinh doanh của công ty Ngôi Sao Việt và công ty Soleil thể hiện trong năm 2020, các công ty này làm ăn có lãi.
Các bị can đã phát hành được 9 gói trái phiếu riêng lẻ đứng tên công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil, Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông với tổng giá trị là 10.030 tỷ đồng.
Số tiền này được sử dụng trái mục đích phát hành trái phiếu, gây thiệt hại hơn 8.000 tỷ đồng cho hơn 6.600 nhà đầu tư.
Để trái phiếu của nhóm Tân Hoàng Minh được phát hành, một số công ty chứng khoán là đơn vị tư vấn phát hành.
Công ty chứng khoán An Bình đã ký hợp đồng tư vấn phát hành, đại lý đăng ký, lưu ký, đại diện sở hữu gói trái phiếu 800 tỷ đồng cho công ty Soleil.
Công ty chứng khoán Bảo Việt BVS ký hợp đồng tư vấn và đại lý phát hành gói trái phiếu 800 tỷ đồng cho công ty Ngôi sao Việt.
Công ty chứng khoán Agriseco AGR ký ba hợp đồng tư vấn phát hành gói trái phiếu riêng lẻ 450 tỷ đồng.
năm trăm linh tỷ đồng và 1.900 tỷ đồng cho công ty Solei.
Công ty chứng khoán Everest EVS đã ký hợp đồng tư vấn phát hành gói trái phiếu 3.230 tỷ đồng cho công ty Cung điện Mùa Đông.
Công ty chứng khoán KIS Việt Nam KIS ký hợp đồng tư vấn đại lý phát hành trái phiếu cho gói trái phiếu 450 tỷ đồng.
Với công ty Cung điện Mùa Đông làm đại diện trái chủ nhận tài sản bảo đảm.
Ngoài ra, KIS Việt Nam còn ký hợp đồng tư vấn, chuẩn bị hồ sơ chào bán cho hai gói trái phiếu.
Trị giá 1.900 tỷ đồng và gói trái phiếu 1.100 tỷ đồng cho công ty Cung điện Mùa Đông.
Tuy nhiên, các gói trái phiếu này chưa kịp hoàn thành thì bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước ra quyết định thu hồi vào tháng 4 năm 2022.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã tiến hành kiểm tra việc cung cấp dịch vụ của các công ty này và phát hiện vi phạm.
Tại chứng khoán An Bình, công ty không đảm bảo các thông tin trong hồ sơ chào bán chính xác.
Hồ sơ của công ty Solay có nghị quyết hội đồng quản trị thông qua phương án phát hành.
Nhưng phương án phát hành thiếu trang dẫn đến thông tin không đầy đủ.
Bản công bố thông tin đợt chào bán nêu, Solay chưa từng phát hành trái phiếu, không tồn đọng nợ đến hạn chưa thanh toán.
Nhưng thực tế, báo cáo tài chính của công ty thể hiện có trái phiếu.
Chứng khoán An Bình đã bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước xử phạt 310 triệu đồng và không bị kiến nghị chuyển cơ quan điều tra.
Ngoài ra, các ngân hàng thương mại đang quản lý tài sản đảm bảo của các gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Cũng đã có vi phạm khi không đánh giá giá trị của tài sản để đảm bảo tính hợp lý và khả năng thanh toán.
Thanh khoản khi tổ chức phát hành không thể trả được gốc và lãi trái phiếu đến hạn.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại tập đoàn Tân Hoàng Minh, ngoài việc đề nghị truy tố các bị can.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng kiến nghị các biện pháp nhằm bịt lỗ hổng trong phát hành trái phiếu.
Bộ Công an đề nghị Bộ Tài chính và Ủy ban Chứng khoán Nhà nước xem xét, điều chỉnh các quy định liên quan để hoàn thiện quy trình tổ chức.
Và giám sát việc giao dịch trái phiếu doanh nghiệp một cách công khai, minh bạch.
Cũng theo đề nghị của cơ quan điều tra, cần áp dụng biện pháp xử lý nghiêm đối với các công ty kiểm toán.
Công ty thẩm định giá, kiểm toán viên và thẩm định viên có sai phạm trong vụ án.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, rà soát và chấn chỉnh hoạt động của các đơn vị kiểm toán, thẩm định giá, kiểm toán viên và thẩm định viên.
Để ngăn ngừa các hành vi vi phạm pháp luật và bảo vệ tính minh bạch trong quy trình kiểm toán và thẩm định giá.
Các cơ quan chức năng có thẩm quyền cần nghiên cứu sửa đổi, bổ sung các quy định về định giá tài sản hình thành trong tương lai.
Và hồ sơ thủ tục định giá tài sản để đảm bảo cho quá trình phát hành trái phiếu.
Giám sát việc tuân thủ pháp luật tại các công ty chứng khoán trong việc cung cấp các dịch vụ tư vấn phát hành.
Đại lý đăng ký, lưu ký trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ, nhằm nâng cao vai trò và chịu trách nhiệm của các công ty chứng khoán.
Trong việc phát hành trái phiếu của các tổ chức phát hành.
Bộ Công an cũng chỉ ra những lỗ hổng pháp lý và đề nghị bổ sung, sửa đổi quy định của pháp luật.
Cụ thể, đề nghị cần xem xét và bổ sung quy định liên quan đến phòng chống rửa tiền.
Cần tăng cường quy định về báo cáo về dòng tiền thanh toán qua tài khoản trái phiếu.
Và tài khoản này chỉ dành riêng cho mục đích phát hành trái phiếu.
Hoàn thiện các quy định và hướng dẫn về trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ có tài sản đảm bảo.
Nguyên tắc xác định giá trị tài sản đảm bảo, trách nhiệm của đơn vị thẩm định giá và quản lý tài sản đảm bảo.
Yêu cầu mọi hoạt động mua bán, giao dịch trái phiếu phải được quản lý, giám sát, đảm bảo công khai.
Minh bạch thông tin và tuân thủ quy định pháp luật.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng đánh giá lại tính pháp lý, giá trị tài sản để đảm bảo tính hợp lý.
Hợp lệ của tài sản và khả năng thanh toán, thanh khoản khi tổ chức phát hành không trả được gốc.
lãi trái phiếu đến hạn. Yêu cầu các ngân hàng thương mại phải quy định rõ quy trình, thủ tục tiếp nhận tài sản bảo đảm của trái phiếu.
Mở tài khoản trái phiếu đảm bảo chặt chẽ, phòng ngừa vi phạm, giám sát dòng tiền luân chuyển qua tài khoản trái phiếu.
Không để chuyển tiền ra khỏi tài khoản trái phiếu không đúng mục đích phát hành.
Quy định trách nhiệm của các ngân hàng khi cung cấp các dịch vụ liên quan phát hành trái phiếu.
Hiện những thông tin về vụ án này vẫn đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận.
Chúng tôi sẽ liên tục gửi tới quý vị những thông tin mới nhất.
Còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.